Ngày 16 tháng 3, tiếp tục chương trình phiên họp thứ 8, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét và cho ý kiến về một số vấn đề lớn còn có ý kiến khác nhau của dự luật chuyển giao công nghệ sửa đổi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Hiện tại, sau nhiều lần đóng góp ý kiến, dự thảo luật chuyển giao công nghệ sửa đổi đang có 5 nội dung còn có nhiều ý kiến khác nhau như thẩm định công nghệ trong các dự án đầu tư.
Đăng ký chuyển giao công nghệ, các biện pháp khuyến khích thúc đẩy chuyển giao công nghệ và phát triển thị trường công nghệ, quản lý nhà nước đối với hoạt động chuyển giao công nghệ.
Tại phiên họp, một số đại biểu Quốc hội cho rằng dự thảo luật cần có quy định cụ thể để tránh việc lách luật, ngăn chặn thiết bị cũ, lạc hậu có tác động xấu đến sức cạnh tranh của nền kinh tế, gây ô nhiễm môi trường.
Có ý kiến đề nghị phải thẩm định công nghệ tất cả các dự án, bổ sung quy định trách nhiệm của các cơ quan có liên quan trong kiểm tra, giám sát việc chuyển giao công nghệ trong quá trình triển khai, thực hiện đối với tất cả các dự án, đặc biệt là các dự án có vốn đầu tư nước ngoài.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng dự thảo nên bỏ những quy định không phù hợp với các điều ước quốc tế mà Việt Nam đã tham gia, ký kết, qua đó bảo đảm tính cạnh tranh công bằng, đồng thời thúc đẩy doanh nghiệp trong nước nghiên cứu, áp dụng, chuyển giao công nghệ.
Trong phiên họp sáng nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến về dự thảo nghị quyết liên tịch giữa Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chính phủ và Đoàn Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam về quy định chi tiết điều 27, điều 34 của Luật Mặt trận Tổ quốc Việt Nam về hình thức giám sát và phản biện xã hội.